Thưa quý vị, một vụ án mạng nghiêm trọng làm hai người tử vong vừa xảy ra tại thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Công an tỉnh đã tổ chức khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Sáng ngày 6 tháng 4, cơ quan công an nhận được tin báo tại số nhà 31 đường Khuất Quang Chiến, thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng có mùi lạ và cửa bị khóa từ bên trong.
Lực lượng chức năng đã có mặt và phá cửa, phát hiện tại phòng ngủ tầng 1 của căn nhà có một thi thể nữ giới nằm trên đệm.
Tại nhà vệ sinh phát hiện thêm một thi thể nam giới chết trong tư thế treo cổ.
Chủ căn nhà là anh Nguyễn Mạnh Hùng đã cho anh Hoàng Văn Xuyền và vợ là chị Lò Thị Ngọc Bích thuê từ ngày 16 tháng 3 năm 2021 để mở quán ăn sáng.
Qua khai thác, anh Hoàng Quốc được là anh rể của Xuyền cho biết trước đó vợ chồng Xuyền xảy ra cãi vã nhau.
Anh Được có gọi điện cho Xuyền nhiều lần nhưng không liên lạc được.